Cũng trong chiều qua ngày 21 tháng 6, Công an tp Hcm phối hợp cùng với các đơn vị cán bộ y tế.
Tổ chức tiêm vaccine ngừa Covid-19 cho cán bộ chiến sĩ.
Công an tp Hcm là một trong những đơn vị tuyến đầu cùng các lực lượng chức năng khác của thành phố.
Thực hiện nhiều nhiệm vụ quan trọng trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đợt tiêm ngừa này là cấp thiết và quan trọng, góp phần phòng ngừa dịch có hiệu quả.
Đảm bảo cho cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ được an toàn.
Đối tượng tiêm vaccine tại công an thành phố bao gồm sĩ quan, hạ sĩ quan, cán bộ công nhân viên công tác.
Trong công an thành phố với số lượng người tiêm ước tính khoảng 18 người.
Vaccine tiêm cho công an thành phố đợt này có nguồn gốc từ 836 liều vaccine AstraZeneca.
Được chính phủ phân bổ cho tp hcm vừa qua.
Được biết, ngoài điểm tiêm vaccine tại trụ sở, Công an tp hcm còn tổ chức tiêm.
Tại hai địa điểm khác tại bệnh viện công an thành phố.
Số ngày dự kiến tiêm cho cán bộ chiến sĩ là trong 4 ngày.